Quan tâm hơn đến việc học văn. Bắt đầu lập kênh từ tháng 3 năm 2023, đến nay, sau 15 tháng, cô Trình đã ra gần 200 video. Hiện tài khoản TikTok của cô cũng có hơn 200.000 lượt theo dõi, clip đăng tải gần nhất có hơn 5,6 triệu lượt xem.
Ở tuổi ngoài 70 mới bắt đầu mày mò công nghệ, cô Trình được con gái dạy cách quay video và đăng tải.
Cô Trình nhớ lại, ban đầu con gái dạy xong tôi lại quên ngay. Có những khi con không ở nhà, tôi mang sang nhà hàng xóm chỉ dẫn giúp.
Sau nhiều lần quyết tâm làm, tôi cũng quen dần.
Thấy mẹ ngày ngày vất vả chuẩn bị bài giảng, tự mày mò đặt máy quay, con trai cô Trình nhiều lần khuyên ngăn, không muốn cho mẹ dạy tiếp vì sợ bà mệt và đã đến độ tuổi cần được nghỉ ngơi.
Dẫu vậy, theo cô Trình, việc tiếp tục được chia sẻ kiến thức khiến cô thấy vui và cảm nhận chính mình cũng đang phát triển mỗi ngày.
Chẳng hạn, TikTok vốn giới hạn thời lượng của video đăng tải.
Từ một người luôn nhẹ nhàng từ tốn, khi lên hình, cô Trinh cũng phải luyện.
Cách nói nhanh, chọn lọc và cô đọng kiến thức, hướng thẳng vào các vấn đề học sinh quan tâm để tránh nhàm chán.
Trong những video đầu tiên, nhiều học trò cũng góp ý, cô giảng hay nhưng nói nhanh quá.
Từ những bình luận như thế, cô Trình đọc và tự rút kinh nghiệm cho những video sau.
Một mình tự làm mọi thứ nhưng không dành công nghệ, nhiều đoạn nói ngập ngừng, cô cũng không thể cắt sửa.
Cô Trình nhớ lại, đôi khi có video chỉ nói sai một từ thôi, tôi cũng phải quay lại toàn bộ.
Nhưng cũng có video cô quay một lần được luôn vì văn chương vốn thuộc về cảm xúc.
Xong để phát được 5 phút, cô cũng phải chuẩn bị bài giảng mất vài ngày.
Không còn đi dạy, để tránh lạc hậu, cô Trinh cũng thường xuyên kết nối với một người học trò cũ.
Hiện cũng là giáo viên dạy văn cấp trung học phổ thông.
Cả hai thường xuyên chia sẻ chuyên môn, kiến thức để cập nhật và hoàn thiện bài giảng.
Trong thời gian nghỉ hưu, cô Trình vẫn viết sách và là chủ biên của cuốn.
Kỹ năng làm bài môn ngữ văn trong trường phổ thông.
Nhằm phục vụ làm tài liệu để giáo viên và học sinh tham khảo.
Sau quãng thời gian chia sẻ trên TikTok, ngoài những bình luận tích cực.
Cũng có nhiều bình luận tiêu cực.
Cô Trình đọc được hết, nhưng không vì những điều đó mà cảm thấy buồn.
Tôi không chạy theo những lời nói tiêu cực như thế.
Vì biết vẫn có những học sinh thực sự yêu thích và mong muốn được học thêm kiến thức mới từ cô.
Những lời chê bai, góp ý.
Cũng chính là động lực để tôi tiếp tục ra video chia sẻ kiến thức chỉn chu hơn.
Cô Trình tâm sự, bài thơ Sang Thu của tác giả Hữu Thỉnh có viết.
Sấm cũng bớt bất ngờ trên hàng cây đứng tuổi.
Còn trường hợp của tôi thì sấm cũng không bất ngờ trên hàng cây đứng tuổi.
Những điều dư luận đang bàn tán không khiến tôi bất ngờ.
Và cũng không làm ảnh hưởng đến hàng cây đứng tuổi này.
Tôi vẫn cố gắng để có những bài giảng miễn phí cho học sinh mà thôi.
Cô Trinh khẳng định các bài giảng của cô hoàn toàn miễn phí.
Năm tháng qua, cô không nhận bất kỳ quảng cáo hay tiền công gì.
Theo cô Trình, mục đích cuối cùng của cô khi lập ra kênh này.
Là giúp học trò không còn sợ và yêu môn ngữ văn hơn.
Đặc biệt là những em học sinh khi tham gia các kỳ thi chẳng may không trúng đề.
Cũng có thể biết phương pháp làm bài hiệu quả.
Cô Trình khẳng định, tôi vẫn sẽ làm điều này cho đến khi không còn học sinh nào cần.
Tôi chia sẻ nữa.
Sau làn sóng dư luận, những bài giảng của cô Trình được nhiều người xem hơn.
Cô Trình hy vọng có thể tìm được những giáo viên yêu nghề.
Để cùng mình hỗ trợ học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Không có tiền đi học thêm, được tiếp cận với nhiều kiến thức hơn.
Cô Trình cũng nhấn mạnh rằng nếu bản thân chúng ta cứ chạy theo bình luận tiêu cực.
Và những lời đàm tiếu xung quanh thì biết đến bao giờ mới hết.
Hãy coi đó là động lực để tiếp tục việc làm tốt đẹp của mình.
Cô cũng gửi lời cảm ơn tới các em học sinh.
Những người theo dõi kênh luôn quan tâm và lo lắng cho sức khỏe của cô.
Thưa quý vị, cô Ngô Thúy Trình quả thực là một cô giáo yêu nghề.
Tuổi tác, khoảng cách địa lý hay sự phát triển của công nghệ mạng xã hội.
Cũng không ngăn cản được niềm đam mê và sự tận tụy của cô.
Mong rằng cô sẽ duy trì kênh và ngày càng cho ra đời nhiều bài giảng hay hơn nữa.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình.